Tại Đà Nẵng đã diễn ra cuộc họp của Ban tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại cụm công trình chung cư Azura, trung tâm thương mại Ngô Quyền và khách sạn Vinpearl Đà Nẵng do Bộ Công an phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Đồng chí Trần Văn Miên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chủ trì.
Tham dự có đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Văn phòng miền Trung Tây Nguyên và các đơn vị liên quan.
Cuộc họp đã công bố quyết định thành lập ban tổ chức và các tiểu ban liên quan, đồng thời nghe báo cáo một số nội dung cơ bản về diễn tập phương án chữa cháy.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại cụm công trình chung cư Azura, trung tâm thương mại Ngô Quyền và khách sạn Vinpearl tại Đà Nẵng.
Việc diễn tập nhằm nâng cao ý thức về công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở, nâng cao khả năng chiến đấu và công tác phối hợp trong tổ chức chữa cháy thoát nạn.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ giữa lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và các lực lượng tham gia.
Theo kế hoạch, hoạt động tập luyện kéo dài một tháng, bắt đầu từ ngày 16 tháng 9. Buổi diễn tập chính thức sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 10.
Trong khuôn khổ giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019 tại khu công nghiệp Xuân Tô, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bộ đội Biên phòng, Công an và Hải quan tỉnh An Giang, Việt Nam cùng với Công an quân sự tỉnh Takeo và Kandan, Vương quốc Campuchia.
Đã tổ chức cuộc diễn tập liên hợp đánh bắt tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Đại tướng Niêng Phát, Quốc vụ Khanh, Thường trực Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Cùng với đại biểu đã theo dõi và chỉ đạo nội dung diễn tập.
Với tình huống giả định nhận được tin báo từ phía Campuchia có một nhóm đối tượng có vũ trang cất giấu ma túy trong hàng hóa.
Đang chuẩn bị nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Việt Nam.
Ngay sau đó, lực lượng biên phòng tỉnh An Giang đã khẩn trương đánh giá tình hình và thông báo cho công an tỉnh Tà Keo.
Đề nghị thiết lập sở chỉ huy liên hợp chống tội phạm ma túy xuyên biên giới.
Lực lượng biên phòng hai nước đã phối hợp tuần tra, phong tỏa biên giới cửa khẩu, giữ thông tin liên lạc thông suốt và lên kế hoạch tổ chức đánh bắt.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra giấy tờ, nhóm đối tượng đã bất ngờ ném lựu đạn về phía cán bộ kiểm soát.
Một số đối tượng trốn thoát chạy sang biên giới Campuchia, số khác đã khống chế người dân làm con tin, yêu cầu lực lượng chức năng cung cấp phương tiện và tiền bạc để vượt biên.
Sau khi phối hợp xử trí, tiêu diệt và bắt giữ các đối tượng, giải cứu thành công một con tin, lực lượng biên phòng hai nước Việt Nam Campuchia tích cực triển khai nhiều hoạt động điều tra, ổn định tình hình khu vực biên giới, giúp người dân yên tâm sinh sống, sản xuất.
sau khi phối hợp xử trí tiêu diệt và bắt giữ các đối tượng giải cứu thành công một con tin lực lượng biên phòng hai nước việt nam campuchia tích cực triển khai nhiều hoạt động điều tra ổn định tình hình khu vực biên giới giúp người dân yên tâm sinh sống sản xuất
Góp phần giữ vững an ninh trật tự ở khu vực biên giới. Chiều qua tại Nhà hát lớn Hà Nội, hàng trăm nghệ sĩ tên tuổi của nền nghệ thuật Việt Nam đã hội tụ tại đây trong lễ trao danh hiệu Nghệ sĩ Nhân dân, Nghệ sĩ ưu tú lần thứ 9. Tại buổi lễ, 84 cá nhân có nhiều cống hiến xuất sắc trong sự nghiệp xây dựng và phát triển văn hóa dân tộc đã được trao tặng danh hiệu Nghệ sĩ Nhân dân.

nay là Nhà hát Công an Nhân dân, chị đã khẳng định được tên tuổi của mình với hàng loạt vai diễn, vở diễn đạt giải thưởng cao tại các hội diễn liên hoan sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc như vai người vợ chiến sĩ công an trong vở Đám cưới trong đêm mưa, Kiều Loan trong vở Đường đua trong bóng tối, Thương Lá trong Quyết đấu giữa sương mù và vai diễn hóa thân vào nhân vật Kim Sen trong vở Hoa Thép là để lại trong chị nhiều ấn tượng sâu sắc nhất.
Khi mà diễn xong vai, nói thật là vừa với.
Kết thúc màn vừa mới đóng thì có mấy chị thì có một chị lao ra ôm chầm lấy.
Thế thì vừa ôm thì chị cũng có nói là.
Ôi dồi ôi, thương quá, không thể tưởng tượng là công an lại vất vả như thế này.
Cái việc mà tôi nghĩ một nhiệm vụ của một người nghệ sĩ và cũng là chiến sĩ như tôi là để mang đến lại gần với khán giả hơn về cái cuộc sống chiến đấu của người chiến sĩ công an.
với quan điểm
Tòi cái mới, Đại tá Nguyễn Công Bảy đã cùng anh em nghệ sĩ dựng vở kịch Bão của đại thi hào William Shakespeare.
Đây là một trong những vở diễn khó về tư tưởng và thể hiện nghệ thuật.
Trong gần 30 năm hoạt động nghệ thuật, không ít lần anh cùng đồng đội tự làm mới mình với những nhiệm vụ như vậy.
Năm nay năm 2019 đúng là một năm nó cũng đi vào lịch sử mà một nhà hát được ba nghệ sĩ nhân dân và hai nghệ sĩ ưu tú.
Cái điều đó tôi rất là mừng.
Và thứ hai nữa là ở hoạt động lĩnh vực nghệ thuật thì cũng là cái năm nay đặc biệt là Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo bộ cũng như Đảng ủy Công an Trung ương rất quan tâm về cái hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Bộ quan tâm từ việc là thành lập nhà hát, rồi quan tâm đến việc xây dựng trụ sở của nhà hát để làm sao có được cái nhà hát Công an Nhân dân mang tiêu chí, tiêu chuẩn là một nhà hát nghệ thuật.
Không có chứ.
Từ chính hiện thân của các nghệ sĩ, ở mỗi vở diễn, mỗi tiết mục được đầu tư bằng rất nhiều mồ hôi và nước mắt, khán giả đã ngày càng thêm hiểu, thêm yêu, thêm cảm thông với những công việc của người chiến sĩ công an.
Không chỉ đơn thuần là hát, là múa và diễn kịch, các nghệ sĩ bằng sở trường của mình đã góp phần tạo dựng lòng tin của nhân dân vào lực lượng công an, vào Đảng, nhà nước.
Tôi nhìn nhận họ là những người lao động nghề rất là nghiêm túc. Thứ hai là họ rất là say mê về công việc.
Những hình tượng họ xây dựng trên sân khấu thì rất là đa dạng.
Chính vì cái sự đa dạng trên sân khấu đấy cho nên là họ được công nhận là nghệ sĩ nhân dân.
Rồi bên cạnh đó thì họ cũng luôn luôn là không ngừng trau dồi kiến thức của họ về lý luận và về thực tiễn để làm sao đấy họ xây dựng cho cái đoàn kịch của cũng như là xây dựng nhà hát Công an Nhân dân nó được vững mạnh hơn.
Năm 2018, Bộ Công an có 7 cá nhân được đề nghị phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Trong đó có ba nghệ sĩ được phong.
Tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân và hai nghệ sĩ nhận danh hiệu nghệ sĩ ưu tú.
Thưa quý vị và các bạn, được coi là một dự án có ý nghĩa quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hưng Yên và đã được khởi công gần một năm.
Thế nhưng hiện nay, dự án mạng lưới và hệ thống xử lý nước thải Hưng Yên vẫn được triển khai rất chậm với tiến độ rùa bò.
Được biết rằng.
Hạng mục trên thì thuộc công trình phát triển toàn diện kinh tế xã hội các đô thị Việt Trì, Hưng Yên và Đồng Đăng.
Từ đầu năm 2018 thì việc thi công lắp đặt cống và đường ống thu gom nước thải tại thành phố Hưng Yên được triển khai.
Và do phải tiến hành cắt đào đường và xây dựng các đường ống cống thu gom nước thải bên dưới với độ sâu hàng mét nên đã ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên Câu chuyện giao thông.
Máy móc, thiết bị và những con đường.
Bị đào xới ngổn ngang.
Hình ảnh có thể bắt gặp ở hầu hết các tuyến phố chính trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Mạng lưới và hệ thống xử lý nước thải Hưng Yên được khởi công từ đầu năm 2000.
Nhưng đến nay, nhiều tuyến đường vẫn chưa thể hoàn thành, khiến cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nó bội nhiều, hầu như là ngày nào cũng phải ấy hàng.
Thế rồi ấy hàng họ bẩn thì mình đã chấp nhận thôi, nhưng vấn đề thì là nó ô nhiễm môi trường đấy.
Lúc nào cũng phải khẩu trang với kính.
Chỗ nào cũng nhô nha như thế.
Cho nên là từ cái chỗ ấy là nó gây ra một cái ô nhiễm môi trường, nghĩa là gió bụi rất là nhiều.
Thứ hai là ảnh hưởng đến việc kinh doanh buôn bán của nhân dân trong tất cả các cái tuyến phố này.
Thứ ba nữa là các cái con đường này đều hầu như là có sự tắc nghẽn.
Quy mô dự án gồm xây dựng trạm xử lý nước thải với công suất 6.300 m ba một ngày đêm tại xã Bảo Khê.
Các tuyến cống thu gom.
Và trạm bơm nước thải được xây dựng trên địa phận các phường Quang Trung, Lê Lợi, Minh Khai, Hồng Châu, Hiến Nam, An Tảo.
Đây là những phường trọng điểm của thành phố.
Vì thế, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông lớn nên vào những giờ cao điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông của công an thành phố chúng tôi thì cũng đã chủ động là nắm tình hình và tham mưu cho lãnh đạo chính quyền địa phương.
Cũng như làm việc với các đơn vị thi công để đề ra các giải pháp an toàn.
Ví dụ như đặt các cái biện pháp cảnh báo an toàn trong quá trình thi công cũng như là cái quá trình thi công đến đâu thì cũng phải có cái biện pháp đảm bảo an toàn đến đấy.
Ví dụ như trả lại cái mặt bằng trong quá trình thi công, hoặc là thực hiện các cái giải pháp an toàn như đặt cảnh báo, đặt biển cảnh báo rồi chỉ dẫn cũng như người điều khiển tham gia giao thông trong quá trình thi công.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức các lực lượng tham gia điều tiết giao thông ở tại các nút giao thông trọng điểm trong quá trình mà thi công, đặc biệt là giờ cao điểm.
Theo ban quản lý dự án, thời gian đầu khi mới triển khai.
Nhà thầu và đơn vị thi công chưa thực sự tập trung khiến tiến độ kéo dài.
Thêm vào đó, trong quá trình triển khai đã có những điều chỉnh về phương án, công nghệ nhằm bảo đảm chất lượng, hiệu quả của công trình, khiến tiến độ bị chậm.
Việc lắp đặt đường ống, cống, thu gom nước thải, nhất là cống bằng bê tông cốt thép, bắt buộc phải đào, cắt đường.
Đây cũng là công đoạn gây ảnh hưởng nhiều nhất tới hoạt động của người dân.
Về phía ban quản lý dự án thì cũng đã rất nhiều lần, rất là nhiều lần đôn đốc.
Đối với nhà thầu là phải có cái biện pháp khắc phục.
Khi mà làm ảnh hưởng đến người dân, ví dụ như là rào biển báo, rào chắn và cố gắng là tưới, đảm bảo tưới nước vệ sinh môi trường để tránh bụi, giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Sắp bước vào đầu năm học mới, trên những tuyến đường thi công đều có hệ thống các bậc học.
Vì thế, lượng người và phương tiện qua lại ngày càng đông.
Người dân mong muốn chính quyền thành phố và nhà thầu cần nghiêm túc đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn trong quá trình thi công. Còn về họ làm thì để tốt cho dân, cho mọi người thì cũng được thôi, nhưng cái là cái thời điểm nó không hợp lý, kể như cái khu này làm sớm hơn tí các cháu nó không phải đi học ấy thì nó đỡ. Tôi chỉ có cái mong muốn là bây giờ cái đơn vị thi công là phải tập trung đầu tư tất cả những nguồn lực làm đến đâu cho nó gọn ghẽ đến đấy. Chứ nếu không chỗ nào cũng.
Cứ đào bới tung hết cả cái thành phố này lên thì coi như là cả một cái thành phố hầu như là sống trong gần như là một cái bãi chiến trường.
Và qua cái thực tế thì chúng tôi cũng đã làm rất nhiều các cái văn bản kiến nghị sang các đơn vị thi công để họ thực hiện những cái giải pháp an toàn.
Cũng như là thực hiện những biện pháp đảm bảo trong quá trình thi công.
Theo kế hoạch, cuối năm 2019, dự án phải hoàn thành.
Tuy nhiên, ban quản lý dự án cho biết sẽ phải kéo dài các hạng mục sang năm 2020.
Thời gian tới.
Các nhà thầu cần tập trung thực hiện các giải pháp như huy động vật tư, vật liệu, nhân lực, máy móc thiết bị.
Khẩn trương hoàn thiện các hạng mục của công trình, bảo đảm chất lượng, tiến độ.
Đặc biệt, khi thi công các tuyến mới phải thi công theo hình thức cuốn chiếu.
Thi công đến đâu thì phải hoàn trả nền mặt đường đến đó.
Ủy ban nhân dân thành phố Hưng Yên và các ngành chức năng cũng cần giám sát, đôn đốc tiến độ.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà thầu thực hiện dự án.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ nhiều đối tượng trong băng nhóm.
Gây ra vụ đập phá nhà hàng cướp 200 triệu đồng gây xôn xao dư luận.
Ở đường Nguyễn Công Trứ, quận 1 cách đây không lâu.
Sau khi nhận được trình báo cùng camera đã ghi hình về một băng nhóm giang hồ đập phá tài sản.
Nhà hàng số 10 Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Rồi lấy đi giỏ sách của chủ quán, bên trong có 200 triệu đồng.
Công an tp hcm đã vào cuộc điều tra.
Sau khi xác minh, công an đã bắt 10 đối tượng.
trong đó chủ mua được xác định là nguyễn văn phước sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Và Phan Chí Khang sinh năm 1998 là người lấy chiếc túi xách bên trong có 200 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn trong việc mua bán thuê căn nhà làm nhà hàng.
Nên thuê giang hồ đến đập phá tài sản.
Hiện công an đang tạm giữ vợ chồng Phước cùng 8 đối tượng có liên quan.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Tuyết Nhung, 59 tuổi, ngụ xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Để điều tra về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Lúc 6 giờ sáng ngày 28 tháng 8, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bình Tân.
Phát hiện trên xe buýt biển số 53N 3927 chạy từ Đức Huệ Long An.
Về bến xe Chợ Lớn, tp hcm có 2.400 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Được giấu dưới gầm xe và băng ghế sau hoán cải.
Bà Nguyễn Thị Tuyết Nhung khai nhận thuê vận chuyển số thuốc lá trên cho người phụ nữ ở Long An.
Theo công an quận Bình Tân, đây là hình thức vận chuyển thuốc lá lậu xuất hiện trong thời gian gần đây.
Hiện công an quận Bình Tân đang mở rộng làm rõ vai trò của chủ phương tiện và những người có liên quan.
Trước đó vào đầu tháng 7, Công an quận Bình Tân cũng có phát hiện vụ vận chuyển với cùng thủ đoạn tương tự.
Số thuốc lá lậu bị bắt quả tang là 1.400 bao.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch cao điểm đấu tranh ngăn chặn hàng lậu, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn vị liên quan tổ chức thực hiện nhiều đợt ra quân.
Đồng loạt kiểm tra tình hình kinh doanh vận chuyển hàng hóa tại các chợ điểm kinh doanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tại các chợ quy mô lớn trên địa bàn thành phố.
Kinh doanh nhiều loại hàng hóa như chợ Kim Biên quận 5, chợ Bình Tây quận 6.
Trung tâm thương mại Sài Gòn Square quận 1. Các đội quản lý thị trường trực thuộc đồng loạt ra quân kiểm tra xử lý.
Tại những địa điểm kinh doanh buôn bán vi phạm.
Qua nhiều đợt kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Kinh doanh hàng hóa giả nhãn hiệu, không có nguồn gốc xuất xứ, xử lý tịch thu hàng hóa vi phạm.
Điển hình gần đây, trong ngày 27 tháng 8, Cục Nghiệp vụ thuộc Tổng cục Quản lý thị trường phối hợp lực lượng quản lý thị trường thành.
Đã kiểm tra 15 trên 17 địa điểm kinh doanh ở chợ Bến Thành, chợ Nga, quận 1, quận 3, quận 10, quận Tân Bình, quận Bình Thạnh.
Thu giữ hơn 900 đơn vị sản phẩm vi phạm, chủ yếu là hàng giả như ba lô, túi xách, kem đánh răng, quần áo. Nguồn gốc hàng thật sự mà nói, tôi kinh doanh thì tôi ngồi một chỗ, anh A, anh B, anh C, anh đem hàng tới, anh chào, tôi cảm thấy nó hàng rẻ thì mình nhập vô. Tôi cũng không xác định đây là hàng thật hay là hàng giả nữa. Đây là coi như đây là một bài học của tôi.
Thì sau này là coi như ai đem chào tới tôi phải tìm ra được cái nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ. Qua nhiều đợt ra quân kiểm tra xử lý, phối hợp tuyên truyền, tình hình kinh doanh hàng hóa.
Tại các khu vực trên địa bàn thành phố đã có sự chuyển biến tốt.
Kết quả trong 8 tháng đầu năm 2019, quản lý thị trường tp hcm kiểm tra xử lý hơn 2.150 vụ.
Tịch thu 2,4 triệu đơn vị sản phẩm vi phạm trị giá trên 70 tỷ đồng, xử phạt số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Tuy nhiên, vấn đề khó.
Khăn hiện nay trong công tác này là vấn nạn kinh doanh hàng lậu, hàng giả.
Thông qua các sàn thương mại điện tử, website mua bán hàng trực tuyến rất khó kiểm soát và ngăn chặn.
Do người mua và người bán chỉ thực hiện giao dịch trên mạng và giao nhận hàng bằng phương tiện công nghệ.
Nên rất khó xác định, truy tìm nơi chứa trữ hàng hóa vi phạm.
Chúng tôi cũng tiến hành là có ba cái đợt ra quân là coi như là kiểm tra đồng loạt.
Mỗi lần như vậy thì cỡ khoảng là từ 70-80 điểm là kinh doanh.
Hàng giả, hàng lậu, hàng giả trên địa bàn.
Tôi cho rằng là cái việc kiểm tra như vậy thì đòi hỏi là phải có sự là duy trì.
Và sau mỗi đợt kiểm tra thì chúng tôi có cái họp lại rồi để sơ tổng kết.
Sơ kết là coi như rút kinh nghiệm để cái việc kiểm tra xử lý ngày càng có hiệu quả.
Nhằm đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tình trạng hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng trên thị trường.
Lực lượng quản lý thị trường cũng như các cơ quan chức năng.
Cần tiếp tục thường xuyên thực hiện những đợt cao điểm kiểm tra xử lý.
Áp dụng chế tài nghiêm khắc đối với các trường hợp vi phạm, tránh để tái diễn.
Để đảm bảo quyền lợi cho doanh nghiệp chân chính, người tiêu dùng, ổn định thị trường.
Đến thời điểm hiện tại, các bến xe, nhà ga tại thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị kế hoạch tăng cường phương tiện.
Lực lượng chức năng siết chặt kiểm tra xử lý sai phạm trong cao điểm dịp lễ 2 tháng 9.
Ghi nhận vào chiều ngày 29 tháng 8 tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Nhiều quầy vé của các hãng xe khách đi các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Các điểm du lịch Bà Rịa Vũng Tàu, Đà Lạt đã bán hết vé ngày cao điểm dịp lễ 2 tháng 9.
Trong khi đó, tại bến xe miền Tây, quận Bình Tân, dự kiến trong ngày cao điểm 31 tháng 8.
Lượng hành khách có thể đạt 58 đến 60 lượt người.
Bến xe đã đề nghị cấp 400 phù hiệu xe tuyến cố định cho các xe tăng cường.
Đồng thời thêm 10 xe buýt loại 40 ghế nhằm chủ động giải tỏa khách trong các ngày cao điểm.
Thì bến xe miền Tây cũng đã đề nghị tất cả các doanh nghiệp vận tải tại bến chuẩn bị tốt cái chất lượng xe của 2.450 xe, tương đương với 72.000 ghế. Thì đến thời điểm hiện nay thì cũng đã có 5 đơn vị đăng ký tăng cường thêm 40 xe, tương đương với khoảng 1.200 ghế. Về cái giá vé trong dịp lễ 2 tháng 9 năm nay á, thì đến thời điểm hiện nay là đã có 40 doanh nghiệp kê khai tăng giá vé trong 2 ngày.
Là ngày 31 và ngày 1 tây với mức phụ thu tăng không quá 40.
Đối với kế hoạch chạy tàu dịp lễ năm nay, Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn tổ chức chạy thêm 37 chuyến tàu.
Với 17.000 chỗ từ Sài Gòn đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng và ngược lại.
Trong các ngày từ 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 năm 2019, nâng tổng số.
Chỗ lên 50 chỗ và phát hành thẻ khách hàng cho hành khách đi tàu với nhiều ưu đãi.
Hành khách đi trên các đoàn tàu của công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Có cái mức giá mua vé từ 500.000 đồng trở lên đều được làm cái thẻ khách hàng và được tích 50 điểm đầu tiên.
Sau cái chuyến tàu đó, nếu hành khách có nhu cầu đi tàu mua vé.
Thì trình thẻ khách hàng thì nó được giảm 5%. Tùy theo cái số điểm mà khách tích được thì có thể nâng lên là thẻ bạc, thẻ vàng thì sẽ có cái mức giảm giá sâu hơn. Và cái việc giảm giá.
nếu hành khách có nhu cầu đi tàu mua vé thì trình thẻ khách hàng được tích năm mươi điểm đầu tiên
Thuộc huy động tối đa lực lượng, phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Chủ động nắm tình hình tại các khu vực phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố trước, trong và sau lễ.